Dưới áp lực của hàng không giá rẻ và các phương tiện giao thông đường bộ đang chiếm 80% thị phần người sử dụng.
Thời gian qua, ngành đường sắt đã có nhiều đổi mới nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách.
Việc triển khai tuyến tàu hành khách nhanh Hà Nội Vinh từ ngày 1 tháng 6 năm 2017 sắp tới là một ví dụ.
Trước đây, chuyến tàu Hà Nội đi Vinh, hành khách phải mất gần 7 giờ đồng hồ.
Thì nay đã được rút xuống còn 5 giờ 30 phút.
Đó là nỗ lực của Tổng công ty Đường sắt Hà Nội trong việc nâng cao chất lượng phục vụ hành khách.
Đồng thời cũng là một tin vui đối với nhiều người, đặc biệt là những hành khách thường xuyên di chuyển bằng tàu hỏa.
trước đây chuyến tàu hà nội đi vinh hành khách phải mất gần bảy giờ đồng hồ
thì nay đã được rút xuống còn bảy giờ đồng hồ
Nên là sẽ tiết kiệm được thời gian đi lại cho hành khách.
Với đợt khuyến mãi mùng 1 tháng 6 tới đây thì sẽ giúp hành khách giảm thiểu được thời gian đi tàu.
Đỡ mệt mỏi hơn với cả tiết kiệm được chi phí đi lại.
Công tác kiểm tra kỹ thuật toa xe thì được thực hiện rất là chặt chẽ.
Và trên cái toa xe thì công tác vệ sinh là được thường xuyên là được nâng cao.
Các cái nhân viên phục vụ là quan tâm hơn đến cái chất lượng vệ sinh.
Làm vệ sinh một cái cách cẩn thận hơn.
Công tác phục vụ đối với hành khách thì tinh thần thái độ nhiệt tình, mềm mại hơn.
Và cái đặc biệt là cái nhà vệ sinh trên tàu thì cũng được là có một cái bưu biểu chi tiết.
Để lên lịch là có 10, 20 phút là nhân viên phải dọn vệ sinh một lần.
Để đảm bảo là lúc nào nhà vệ sinh cũng sạch sẽ.
Gây cái cảm giác là rất là thuận lợi cho hành khách.
Theo Tổng công ty Đường sắt Hà Nội.
Trước mắt, chuyến tàu nhanh Hà Nội Vinh là tuyến được đưa ra.
Để tăng cường năng lực vận chuyển cho tuyến này.
Tiếp đây sẽ có một số chuyến nữa để kết nối các điểm du lịch.
Ví dụ như Hà Nội Sapa, Hà Nội Quảng Bình.
Nhằm kết nối các điểm du lịch trên cả nước.